Biến đổi khí hậu đã và đang mang đến những tác động tiêu cực cho nhân loại.
Cộng đồng đã bước đầu hiểu biết nhiều hơn về biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, đó mới chỉ là những kiến thức về những biểu hiện của nó.
Vậy đâu là giải pháp chủ yếu để thích ứng và ứng phó với biến đổi khí hậu?
Những câu hỏi đó được các chuyên gia về bảo vệ môi trường làm rõ hơn trong hội thảo.
Nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu cho cộng đồng do Hội Bảo vệ Thiên nhiên.
Và Môi trường Việt Nam tổ chức diễn ra vào sáng ngày 19 tháng 11 tại Hà Nội.
Theo các chuyên gia, hiện tượng nóng lên toàn cầu, nước biển dâng cao.
Băng tan ở Bắc Cực hay cháy rừng Amazon, mưa lũ, hạn hán là những biểu hiện bên ngoài.
Của biến đổi khí hậu toàn cầu, bằng chứng rõ rệt về sự can thiệp nguy hiểm của con người.
Vào hệ thống khí hậu trái đất. Và những sự can thiệp đó có thể phải trả giá.
Bằng những biểu hiện rõ rệt của biến đổi khí hậu. Như là bão, như là lũ lụt. Thì nếu mà tác động trực tiếp thì có thể có những.
Cái cơn bão hoặc cái trận lũ lụt nó xóa bỏ toàn bộ thành quả lao động nhiều năm của người dân, có khi mất cả sinh kế và không phải.
Một ngày, hai ngày người ta có thể khôi phục được. Nó làm giảm cái thu nhập và tăng cái đói nghèo lên.
Và cuối cùng là gì? Nó thông qua cái do cái đói nghèo như thế thì vệ sinh môi trường và dịch bệnh.
Nó gia tăng và cái đó cũng ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của con người.
Phát thải khí nhà kính do các hoạt động của con người là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến biến đổi.
Khí hậu hiện nay, một sự thay đổi môi trường lớn lao nhất mà loài người đang và sẽ tiếp tục.
Phải chịu đựng lâu dài. Vấn đề được đặt ra là làm thế nào để hạn chế được những tác động của.
Con người vào khí quyển, tạo môi trường sống an toàn cho cộng đồng.
Làm thế nào để cho người dân hiểu được biến đổi khí hậu là gì và hành xử của mình như thế nào.
Để chống cái biến đổi khí hậu cũng như là ô nhiễm môi trường thì cái đó là quan trọng nhất.
Làm thế nào để những cái mà mình tuyên truyền nó dễ hiểu, dễ đi vào lòng người bằng rất nhiều hình thức.
Truyền thông để theo các đối tượng hoặc các nhóm đối tượng khác nhau để cho nó phù hợp với lại cái điều kiện của người ta.
Ngoài cái truyền thông ra thì còn có cái đào tạo, nâng cao cái trình độ, cái nhận thức cho các thế hệ trẻ.
Ở trong các cái trường học, thế rồi tập huấn cũng là một cách. Thí dụ như tập huấn để.
Người ta triển khai cái việc thích ứng với biến đổi khí hậu như thế nào.
Nâng cao nhận thức cho cộng đồng về biến đổi khí hậu để giảm nhẹ tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu.
Là vấn đề toàn cầu, là trách nhiệm đòi hỏi sự nỗ lực của mỗi quốc gia, mỗi vùng lãnh thổ.
Không chỉ trang bị kiến thức cho cộng đồng mà còn phải hiện thực hóa bằng hành động cụ thể của mỗi cá nhân.
Trong nỗ lực giảm khả năng tổn thương do biến đổi khí hậu, góp phần bảo đảm phát triển bền vững.